Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum sáng nay mở phiên tòa lưu động xét xử bị cáo A Thuốc, trú tại huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum.
Trong vụ án giết người xảy ra tại thôn 2 xã Đắc Pơ Nê, huyện Con Rẫy.
Theo cáo trạng, bực tức cha đẻ là ông A Pơi thường xuyên uống rượu say về và có hành vi đánh chửi mắng mẹ.
Nên vào khoảng 4 giờ chiều ngày 27 tháng 11 năm ngoái, A Thuốc về nhà gặp bố và dùng cây xà beng đánh vào ngực, lưng và đầu của bố mình.
Lúc này người hàng xóm phát hiện và trình báo công an. Khi lực lượng công an xã tới hiện trường thì phát hiện ông A Pơi đã tử vong.
Với hành vi trên, A Thuốc phạm tội giết người và bị Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum tuyên phạt 18 năm tù giam.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố bị can và tạm giam 4 tháng đối với Phạm Văn Tài.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 8 giờ tối ngày 11 tháng 4, Tài điều khiển xe máy tới phường 1 thành phố Vĩnh Long để gặp một thanh niên lạ mặt.
Mua heroin với giá 300.000 đồng. Đến khoảng 2 giờ chiều ngày hôm sau, lực lượng công an bất ngờ kiểm tra phát hiện.
Thu giữ số ma túy trên tại nhà của Tài. Ngoài ra, Tài còn tự nguyện giao nộp hai bịch ni lông có chứa chất ma túy.
Mà Tài mua của một người lạ mặt ở tỉnh Bến Tre với giá là 4 triệu đồng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Kim Bum Jae, quốc tịch Hàn Quốc.
Và 7 đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Với chiêu cần tiền để kinh doanh ngoại hối trên thị trường quốc tế.
Kinh doanh poker, giám đốc người Hàn và đồng phạm đã đưa ra mức lãi suất cao ngất ngưởng để lừa 156 nạn nhân.
Chiếm đoạt hơn 76 tỷ đồng. Theo cáo trạng, từ tháng 4 năm 2015 đến tháng 10 năm 2018, Kim Bum Jae đã thành lập.
Công ty, trong đó sử dụng 4 công ty để thực hiện việc huy động tài chính trái pháp luật, để giúp sức cho việc lừa đảo.
Của mình, Kim Bum Jae tuyển thêm 7 nhân viên người Việt Nam, mục đích huy động tiền để kinh doanh ngoại hối trên thị trường quốc tế.
Kinh doanh poker, nhưng thực tế các công ty này không tiến hành các hoạt động kinh doanh như quảng cáo mà sử dụng tiền huy động.
Của nhà đầu tư sau để chi trả lãi, hoa hồng cho người tham gia trước, chi phí hoạt động của công ty duy trì hệ thống và chiếm đoạt.
Sử dụng cá nhân. Tổng số tiền mà Kim Bum Jae và các đồng phạm chiếm đoạt của 156 bị hại là hơn 76 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến sẽ kéo dài đến ngày 29 tháng 5.
Vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, bị cáo Phạm Tấn Ngoạn, giám đốc Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp Hướng nghiệp.
Tỉnh Phú Yên vừa bị tuyên phạt 2 năm tù nhưng cho hưởng án treo. Cùng tội danh trên, Phạm Thị Mỹ Hòa, kế toán trung tâm.
Bị phạt 1 năm 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo. Theo cáo trạng, trong 2 năm 2019-2020, ông Ngoạn và bà Hòa đã thống nhất.
Với một số cán bộ của trung tâm.
Ký hợp đồng lao động với 87 giáo viên thỉnh giảng và ghi tên 22 giáo viên cơ hữu của trung tâm vào đứng tên trong hồ sơ.
Kế hoạch đào tạo các lớp dạy nghề lái xe ô tô để đủ điều kiện được Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên cấp giấy phép đào tạo nghề lái xe.
Đa số giáo viên trên không dạy lái xe, nhưng ông Ngoạn và bà Hòa đã thống nhất để các giáo viên viết ký khống vào sổ lên lớp.
Sổ theo dõi thực hành lái xe nhằm hợp thức hóa việc đào tạo nghề lái xe.
Sau đó bà Hòa làm chứng từ thanh toán và ông Ngoạn ký duyệt chi tổng số tiền là 826,5 triệu đồng.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Giả danh công an cưỡng đoạt tiền của nhiều học sinh, đối tượng Nguyễn Văn Sang, trú tại thị trấn Phước An, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Trước đó, Công an xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột đã nhiều lần nhận được phản ánh của các em học sinh về việc vào đêm khuya.
Bị một đối tượng tự xưng là công an dùng gậy cảnh sát giao thông ra tín hiệu dừng xe kiểm tra hành chính.
Nếu các em hoảng sợ đưa tiền thì đối tượng cho đi, còn nếu không thì bị giữ đăng ký xe và hẹn hôm sau đến một địa điểm khác đưa tiền để nhận lại giấy tờ.
Vào cuộc xác minh, công an xã Ea Cao đã bắt được đối tượng thực hiện hành vi trên là Nguyễn Văn Sang.
Sang khai nhận đã thực hiện trót lọt 5 vụ cưỡng đoạt tiền của các em học sinh.
Hai người bị mắc kẹt trong cabin xe tải do tai nạn giao thông đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng nhanh chóng giải cứu, thoát ra bên ngoài an toàn.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 2 giờ chiều nay tại đoạn đường trước địa chỉ số nhà 133 đường Trường Chinh, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Xảy ra va chạm giao thông khiến tài xế xe tải là Trương Tấn Đa và phụ xe là Võ Huỳnh Xuân Điệp bị mắc kẹt trong cabin.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng cùng công an quận Thanh Khê nhanh chóng điều động các phương tiện chuyên dụng và cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Khoảng 40 phút sau, sau khi sử dụng thiết bị banh tách thủy lực để tiến hành cứu nạn, lực lượng cứu hộ đã đưa được hai người bị nạn ra ngoài, bàn giao cho lực lượng y tế.
Lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chuỗi ngày nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt sẽ kết thúc ở khu vực Đông Bắc Bộ từ ngày hôm nay và ở các khu vực khác ở Bắc Bộ và Trung Bộ là từ ngày mai 24 tháng 5.
Tuy nhiên, sau nắng nóng, các khu vực này lại được dự báo là sẽ có mưa rào và dông. Mặc dù những cơn mưa sẽ giúp giải nhiệt nhưng lại tiềm ẩn nhiều hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Trước đó, sau những ngày nắng nóng gay gắt hồi đầu tháng 5, mưa đá rông lốc xảy ra tại một số địa phương, kéo theo đó là một loạt hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh và cũng gây ra nhiều thiệt hại.
Theo các chuyên gia, có hai kiểu mưa rông. Thứ nhất là trong giai đoạn chuyển mùa, trời đang nắng nóng mà có không khí lạnh về. Và thứ hai là những mưa rông vào buổi chiều tối của ngày nắng nóng.
Thế nhưng dù là trường hợp nào thì cũng đều tiềm ẩn nhiều hiện tượng thời tiết nguy hiểm cần đặc biệt chú ý.
Không chỉ là những hiện tượng thời tiết nguy hiểm có thể xảy ra mà ngay cả sức khỏe của người dân cũng rất dễ bị ảnh hưởng khi thời tiết thay đổi như vậy.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo hiện tượng mưa rông, lốc sét vẫn còn có khả năng trong những ngày tới.
Người dân cần hết sức cẩn trọng, theo dõi sát dự báo thời tiết từng khu vực để chủ động phòng ngừa, giảm thiểu thiệt hại.
Xin kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, theo thống kê thực tế hiện nay ở nước ta.
Có hàng chục nghìn người gốc Việt Nam đang sinh sống tại Việt Nam, thế nhưng chưa xác định được quốc tịch.
Ngoài ra còn nhiều trường hợp không có giấy tờ tùy thân.
Do đó, Bộ Công an đã đề xuất bổ sung một điều trong dự thảo luật căn cước về quản lý người gốc Việt Nam.
Điều này là cần thiết và là bước tiến quan trọng, tạo điều kiện cho người dân và công tác quản lý dân cư được chặt chẽ hơn.
Cuộc sống bấp bênh, quanh năm làm nghề đánh bắt cá ở biển hồ Campuchia nhưng vẫn không đủ sống.
Vợ chồng bà Giàng đã đưa 8 người con trở về Việt Nam sinh sống cách đây 20 năm.
Không có giấy tờ tùy thân, hai vợ chồng bà và các con không xin được việc làm ổn định. Không có giấy gì hết trơn, có gia đình chú là nhà nước cho mình có nhiêu đó. Gia đình chú là có hình luôn. Chứ chứng minh chứng gì giấy gì không có cái gì hết trơn. Con mong muốn có giấy tờ đặng mà cho con cháu nó có giấy tờ đi bằng công ty.
Gia đình anh Tăng Văn Sang cũng trở về Việt Nam cách đây 19 năm.
Và cũng không có mảnh giấy tờ nào.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Tôi xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.